Và khoảng 48% trường hợp tử vong liên quan đến xơ gan. Bệnh gan do rượu bao gồm gan nhiễm mỡ do rượu, viêm gan nhiễm mỡ do rượu, xơ gan, viêm gan cấp và suy gan cấp trên nền bệnh gan mạn.
Quá trình điều trị, nhiều bệnh nhân có tình trạng lạm dụng thực phẩm chức năng, hạn chế vận động khiến cho quá trình điều trị kéo dài, thiếu hiệu quả.
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên thì xin cảm ơn bác sĩ tiến sĩ Vũ Trường Khanh ạ đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ, nói đến bệnh gân mạn tính thì bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về nguyên nhân chính dẫn đến các bệnh lý này ạ?
Đối với các bệnh gan mạn tính, thông thường người ta thấy rằng đấy, bệnh mạn tính được gọi là khi mà bệnh tiến triển kéo dài trên 6 tháng.
Đấy là cái mốc mà người ta cho là bệnh mãn tính.
Còn những bệnh cấp tính thì thường là bệnh gan nó có thể khỏi ngay.
Ví dụ như một người mà tổn thương gan mà do uống thuốc giảm đau hạ sốt như paracetamol thì sau khi người ta uống xong người ta bị bệnh gan nhưng mà người ta lại hết ngay.
Còn nếu mà hoặc là diễn biến nặng nguy hiểm đến tính mạng, còn nó hồi phục.
Thì những cái bệnh mà mãn tính tức là sau 6 tháng nó vẫn còn tiến triển.
Thì cái nguyên nhân mà tổn thương gan mãn tính mà hay gặp nhất thì ở Việt Nam của chúng ta hàng đầu phải nói đến là viêm gan do virus B.
Đây là một cái loại virus mà khá phổ biến ở người Việt Nam.
Với cái tỷ lệ mắc khá là cao.
Trước kia thì đối với nam giới thì vấn đề rượu ở nước ta không thành vấn đề.
Nhưng gần đây thì do điều kiện kinh tế phát triển, cái việc mà sử dụng rượu bia cũng quá nhiều.
Chính vì vậy mà hàng thứ hai phải gọi là để đó là tổn thương gan mà do bia rượu, khi mà chúng ta uống nhiều, uống thường xuyên hàng ngày thì sẽ gây đến là nguyên nhân thứ hai.
Có thể hay gặp.
Một cái nguyên nhân mà trước kia thì ta nghèo thì ít gặp.
Nhưng bây giờ ta có điều kiện hơn một chút thì lại gặp nhiều.
Đó là tổn thương gan mà nhiễm mỡ không do rượu.
Gặp ở những người mà thừa cân, béo phì.
Ở người lớn tuổi thì những cái bệnh liên quan đến chuyển hóa.
Nhưng mà ở trẻ em thì là chủ yếu là ở cái thừa cân.
Đặc biệt là cái tuổi bắt đầu ở cái tuổi 18 20.
Bây giờ thừa cân khá nhiều.
Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về phương pháp điều trị hiệu quả đối với bệnh gan mạn tính.
Và chúng ta thì có những cái phương pháp, những cái biện pháp như thế nào để có thể phát hiện và tầm soát sớm đối với bệnh lý này ạ?
Quan trọng nhất là đầu tiên là phải là vấn đề nguyên nhân.
Thí dụ một người mà tổn thương gan mà mãn tính mà do rượu.
Thì đương nhiên anh phải dừng rượu.
Hạn chế đầu tiên.
Nếu mà dừng được thì phải dừng rượu.
Thì hết cái tổn thương, hết cái bia rượu thì nó sẽ đỡ tổn thương.
Chứ còn thuốc, mọi người cứ nghĩ thuốc bổ gan.
Thuốc bổ gan nó chỉ không có tác dụng gì cả.
Vì lâu dài là không có tác dụng gì cả.
Khi anh đang mệt mỏi thì anh tiêm truyền một tí.
Anh gọi là để vực dậy cho người bệnh một chút thôi.
Chứ còn thực tế là nó không thay đổi cái tiên lượng về bệnh gan.
Vậy do đó là nhiều người cứ nghĩ là mình có bệnh gan thì cứ uống thuốc bổ vào.
Xong mình cứ bia rượu.
Thì đấy là một cái rất là sai lầm.
Vậy thì mình phải tìm đầu tiên là đến nguyên nhân của nó.
Sau đó cái nguyên nhân mà nếu có chỉ định phải điều trị thì điều trị.
Ví dụ như do virus viêm gan B mà đã có chỉ định điều trị ta phải điều trị.
Viêm gan C thì ngày nay chúng ta có thuốc điều trị thì tương đối là hiệu quả tốt.
Tỷ lệ thành công cao.
Đấy, còn theo các bệnh khác thì tùy.
Theo nguyên nhân.
Và ta loại bỏ những yếu tố mà làm nặng bệnh.
Thí dụ một người mà vừa có uống viêm gan virus B mà ta lại dùng bia rượu nữa.
Thì đấy là một yếu tố.
Thì ta phải dừng bia rượu và ta điều trị virus viêm gan B nếu đã có chỉ định.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi. Việc điều trị viêm gan mạn tính nhằm ngăn ngừa bệnh trở nặng hơn cũng như phòng ngừa biến chứng xơ gan, suy gan. Phương pháp điều trị sẽ khác nhau tùy thuộc vào nguyên nhân gây bệnh. Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là đơn vị y tế uy tín cung cấp dịch.
Đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.